Tới là không mua được máy bay. Thì không mua được máy bay nghĩa là chúng ta không mở rộng được.
Cái hoạt động kinh doanh của các hãng.
Và như thế thì nó ảnh hưởng đến.
Dây chuyền đến toàn bộ.
Cái nền kinh tế.
Và như thế năng lực.
Sản xuất của chúng ta.
Hạn chế cái nguồn cung của.
Của nền kinh tế.
Và từ đó thì nó.
Hạn chế đến.
Tăng trưởng phát triển của nền kinh tế.
Nói chung và của từng doanh nghiệp.
Hạn chế đến cái năng lực cạnh tranh quốc gia.
Và hạn chế đến.
Việc là chúng ta thúc đẩy tăng trưởng.
Tạo công ăn việc làm.
Rồi thì nâng cao cái phúc lợi của người dân.
Ngoài ra còn một cái mà.
Nhìn thấy rõ ngay trước mắt.
Đấy là cái dự án công trình đấy.
Thay vì đưa vào hoàn thiện.
Đưa vào sử dụng thì nó bị kéo dài.
Kém chất lượng, nó bị lãng phí.
Tiền vốn huy động trả lãi. Sau này
Sẽ bị đội thêm.
Đội thêm vốn, cộng với mất giá, trượt giá.
Những cái chi phí gọi là.
Vô hình như thế, những cái chi phí cơ hội như thế.
Thì cũng là thiệt hại rất nhiều.
Rõ ràng là hai vị.
Khách mời của chúng ta đã đặt ra.
Rất nhiều những cái tác động mặt trái.
Nó xuất phát từ cái vai trò đầu tư công, đúng không ạ?
Đó là vấn đề giảm tốc độ tăng trưởng.
Vấn đề tạo việc làm, vấn đề về.
Chuyển dịch cơ cấu kinh tế.
Cũng như là tạo tác động lan tỏa tới những cái hoạt động.
Kinh tế xã hội khác. Và rõ ràng là những cái.
Tác hại đó là rất rõ.
Nhưng mà phải chăng đầu tư công chậm?
Nó chỉ gây tác hại mà không có tác động tích cực.
Thưa tiến sĩ Nguyễn Đình Cung, vừa rồi ông có nói đến là.
Lấy cái hiệu quả.
Của việc sử dụng vốn là quan trọng.
Thế thì cái việc mà đầu tư.
Công mà nếu mà triển khai vội vàng.
Triển khai theo tiến độ nhưng mà chất lượng dự án kém.
Nó khiến cho cái vòng vốn này.
Bị sử dụng không hiệu quả thì phải chăng nó lại là.
Tác động ngược. Mà trong khi đó nếu mà chậm.
Thì có khi lại tốt bởi vì tiền chưa dùng.
Thưa ông ý kiến về này như thế nào?
Đấy cũng là một cách lý giải, một cách lý giải.
Nhưng chúng ta không thể chấp nhận.
Đầu tư công mà lại kém hiệu quả.
Đầu tư công mà lại lãng phí.
Mà nếu mà đầu tư công kém hiệu quả.
Đầu tư công làm kém lãng phí.
Thì lãng phí thì cách tốt nhất là.
Hãy để cho tư nhân người ta làm.
Có lẽ nó cũng có một vài ngoại lệ.
Chẳng hạn như là.
Bản thân những cái dự án, những công trình.
Như thế là kém chất lượng.
Kém hiệu quả đáng lẽ không đầu tư.
Thì lại đầu tư nhầm thì bây giờ phải xem xét.
Dừng lại để điều chỉnh chẳng hạn, giảm bớt chẳng hạn.
Hoặc là đầu tư sớm.
Mà cuối cùng lại xây một cái bảo tàng.
Hàng chục nghìn tỷ không có khách.
Thế thì đúng là lãng phí thật.
Mặc dù là văn hóa là không tính được bằng tiền.
Nhưng rõ ràng là chưa cần thiết.
Thì một vài cái ngoại lệ như thế.
Thì quả thật nếu mà chậm.
Cũng không hẳn là.
Cái đấy không phải là chậm.
Theo tôi nghĩ cái đấy là phải không đầu tư.
Phải dừng hoặc phải điều chỉnh.
Chứ còn nếu như nói về lý là phải là cần thiết rồi.
Cấp bách rồi mới và cần đến đầu tư công.
Thì lúc đấy là.
Phải thực hiện đúng tiến độ, đúng dự án.
Chứ không thể nào mà lại.
Như vậy rõ ràng nó đặt thêm một vấn đề nữa.
Đó là vấn đề hiệu quả đầu tư công.
Bên cạnh cái vấn đề về chậm.
Thế thì thưa cả hai vị khách mời.
Trong cái thực tiễn mà các ông trải nghiệm.
Hoặc là biết thì trên thế giới.
Cái tình hình đầu tư công thế giới.
Có nước nào cũng bị chậm.
Và khi chậm như vậy thì họ bắt lỗi.
Hay là họ quy trách nhiệm cho những ai ạ?
Nhìn chung thì tổng thể.
Thì người ta không chậm, vì căn bản chậm.
Người ta giải quyết ngay trong.
Tài khóa của họ.
Tuy nhiên cũng có một vài dự án chậm.
Tôi lấy ví dụ như dự án sân bay Berlin.
Cũng kéo dài.
Tôi nghĩ là phải 10 năm.
Và như thế thì.
Đầu tiên đương nhiên là ông.
Ông bộ mà chịu trách nhiệm.
Mà người ta chất vấn nhiều lần.
Nhiều lúc nhiều lần tái.
Tại Quốc hội.
Và tôi tin rằng là.
Có ông bộ trưởng đã mất chức.
Về.

mà không có tài khoản
Vậy thì theo tiến sĩ ở Việt Nam.
Mình nếu những cái dự án đầu tư công chậm.
Ngoài các lý do chúng ta đã kể.
Mà nếu liên quan tới trách nhiệm cá nhân.
Thế chúng ta sẽ xử lý sao?
Chính vì cái điều này mà tôi muốn đi vào giải pháp.
Từng dự án cụ thể.
Bây giờ mình không nhìn tổng thể được.
Thì mình hãy nhìn cụ thể.
Đi vào từng dự án cụ thể.
Phải xem xét lại từng dự án.
Và đánh giá lại.
Cái gì không cần đầu tư.
Thì dứt khoát bỏ.
Cái gì thực sự cần đầu tư.
Thì xem xét cụ thể.
Nó là nguyên nhân tại đâu?
Thì tôi nghĩ rằng là.
Và nếu ông không giải quyết được.
Thì theo tôi.
Cũng nên có những cái thứ.
Mà như ở nước ngoài người ta làm.
Vì ông đã không có năng lực.
Để không đủ năng lực.
Để giải quyết vấn đề.
Có thể miễn nhiệm hoặc là xin từ chức trong danh dự.
Cái quan trọng là.
Cái cơ chế trách nhiệm của chúng ta.
Đều đặt.
Ra.
Đều có cả.
Nhưng dường như là.
Nó cứ lờ mờ đâu đó.
Không phân định được.
Đến lúc mà để tìm ra được một cái người chịu trách nhiệm.
Có lẽ là không quy nổi được.
Là lỗi tại người ta hay không.
Nó quá nhiều cái khâu, nhiều tầng nước tham gia vào.
Và của chúng ta là.
Cái trách nhiệm chung nó cũng sẽ không xác định được.
Cho nên là cái dự án đầu tư công.
Nó chỉ là một cái phần rất nhỏ trong cái.
Trăm công nghìn việc của các cái quan chức.
Các vị có chức sắc thôi.
Cũng không phải vì một cái vài dự án này.
Mà bao nhiêu cái việc khác.
Cách chức, từ chức như cái cơ chế của nước ngoài.
Người ta chỉ một cái vi phạm.
Một cái không hoàn thành.
Một cái sai trái.
Người ta bị cách chức hoặc sẵn sàng từ chức.
Thì những cái bộ máy giúp việc.
Những cái người khác lên.
Phải tìm mọi cách để hoàn thành tất cả.
hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ.
Thưa quý vị.
Trong công điện ngày 21 tháng 8.
Thủ tướng đã nêu rõ những việc cần làm.
Để đẩy nhanh tiến độ đầu tư công.
Trong đó đặc biệt là vấn đề rà soát.
Tìm hiểu các nguyên.
Nhân xác định trách nhiệm rõ ràng.
Bên có liên quan để có những giải pháp cụ thể.
Trước khi đi vào vấn đề này.
Xin mời quý vị cùng các.
Hai vị khách mời chúng ta xem.
Một clip do Truyền hình Nhân dân thực hiện.
Việc chậm giải ngân vốn đầu tư công.
Sẽ tác động bất lợi đến tăng trưởng kinh tế.
Thông thường một đồng vốn đầu tư công.
Có thể thu hút thêm từ 5 đến 7 đồng vốn.
Trong xã hội, cho nên giải ngân vốn.
Đầu tư công chậm sẽ đóng băng nguồn vốn khác.
Điều đó đương nhiên ảnh hưởng trực tiếp.
Đến tăng trưởng kinh tế.
Những năm gần đây, tốc độ giải ngân đầu tư công.
Đều chậm so với kế hoạch đề ra.
Nên lượng vốn cần giải ngân dồn lại.
Cho 2 năm cuối của kế hoạch đầu tư công trung hạn.
Giai đoạn 2016-2020 còn lớn.
Các nguyên nhân tồn tại trước đây.
Vẫn chưa được xử lý triệt để.
Như năng lực một số chủ đầu tư còn hạn chế.
Chưa nắm bắt kịp thời.
Đầy đủ các thủ tục đầu tư xây dựng.
Chậm trễ trong công tác chuẩn bị hồ sơ mời thầu.
Đấu thầu, chưa sâu sát đôn đốc kiểm tra.
Giám sát các đơn vị tư vấn.
Các nhà thầu thi công kịp thời.
Chậm triển khai các thủ tục và các vấn đề.
Liên quan đến công tác giải ngân của các dự án.
Công tác đền bù giải phóng mặt bằng.
Đặc biệt là các dự án trọng điểm gặp khó khăn.
Vướng mắc kéo dài.
Do thiếu sự phối hợp chặt chẽ giữa chủ đầu tư.
Nhà thầu và chính quyền địa phương.
Trong những tháng cuối năm.
Các bộ ngành và địa phương cần quyết liệt.
Triển khai thực hiện một số giải pháp.
Như cần thực hiện nghiêm túc nghị quyết số 70.
NQCP ngày ba tháng 8.
Năm 2017 của Chính phủ.
Về nhiệm vụ giải pháp chủ yếu.
Đẩy nhanh tiến độ thực hiện.
và giải ngân kế hoạch vốn đầu tư công.
Trong đó đặc biệt lưu ý quy định.
Các dự án nếu đến 30 tháng 9.
Giải ngân đạt dưới 30%.
Sẽ không được tiếp tục bố trí kế hoạch vốn năm sau.
Bên cạnh đó cần tăng cường trách nhiệm.
Người đứng đầu trong việc đôn đốc.
Đẩy nhanh tiến độ thi công.
Tập trung hoàn thiện thủ tục pháp lý.
Nghiệm thu khối lượng, thủ tục thanh toán quyết toán.
Không để dồn vào cuối năm.
Tránh tình trạng đùn đẩy, kéo dài thời gian.
nhằm né tránh trách nhiệm.
Vâng, thưa hai vị khách mời.
Rõ ràng là công điện của chính phủ đã đề cập đến một loạt các cái giải pháp.
Trong đó có cả những giải pháp vĩ mô.
Những giải pháp mang tính chất cụ thể.
đồng thời có những giải pháp hành chính
Có giải pháp về tài chính.
Giải pháp liên quan đến bộ, giải pháp liên quan đến địa phương.
Và thậm chí cả những cá nhân.
Thưa tiến sĩ Nguyễn Đình Cung.
Theo ông, giải pháp nào là quan trọng nhất?
Để từ nay đến cuối năm.
Chúng ta phải đẩy nhanh cái tiến độ đầu tư công.
Theo cái chỉ đạo và kế hoạch chung.
Tôi nghĩ rằng là để vừa đảm bảo hiệu quả.
Vừa đảm bảo tiến độ đầu tư công.
Thì tôi nghĩ đầu tiên là.
Phải rà soát và xác định.
Cái dự án nào là dự án quan trọng nhất?
Dự án có tác động nhiều nhất.
Và hiệu quả nhất.
Và chúng ta.
Hãy tập trung vốn vào.
Cái.
Cái dự án đó.
Tập trung nỗ lực giải quyết.
Cho dự án đấy.
Cho những dự án đấy.
Và nếu như một bộ trưởng không làm được.
Thì nếu như.
Trách nhiệm và nguyên nhân liên quan đến nhiều bộ.
Thì cùng ngồi với nhau.
Để giải quyết.
Và nếu vượt thẩm quyền thì.
Trình lên cơ quan cao hơn.
Và tôi nghĩ cái việc này phải làm hàng ngày.
Và như vậy thì.
Tôi cho rằng là cách.
Và như vậy thì chúng ta.
Sẽ vừa là giải ngân được.
Vừa đảm bảo hiệu quả được.
Thế theo tiến sĩ thì.
Giữa hai mục tiêu.
Mục tiêu là đảm bảo đẩy nhanh.
Cái tiến độ giải ngân để đảm bảo 100% kế hoạch.
Với cái mục tiêu là tập trung nguồn vốn.
cho những dự án đầu tư công hiệu quả nhất
Như tiến sĩ vừa nói, thì cái nào quan trọng hơn?
Tôi cho rằng là cả hai.
Tức là ở chỗ này ý của tôi rằng là.
Những cái dự án mà nó không cấp bách.
Không cần thiết.
Thậm chí nó lãng phí.
Thì bỏ nó đi.
Và tập trung vốn.
Vào cái những dự án mà mình cho là quan trọng.
Đồng thời với đó.
Giải quyết ngay những cái vướng mắc.
Đối với những dự án này.
Để chúng ta làm hoàn thiện nhanh.
Tôi lấy ví dụ như Hà Nội.
Ví dụ như tôi cho rằng là những dự án mà nó.
Và thành phố Hồ Chí Minh.
Là những dự án.
Đường sắt đô thị ấy.
Tôi cho rằng đó là những dự án.
Hết sức quan trọng.
Nên tập trung giải quyết.
Những dự án đấy.
Nó tạo ra những cái.
Tài sản mới.
Tạo ra những năng lực mới.
Mà có những bước bứt phá.
nếu đặt mình trong cương vị của các bộ ngành
Nó liên quan.
Sẽ làm gì tiếp theo nữa?
Tôi cho rằng là như vậy.
Trên cơ sở mà như vậy rồi.
Mà giải quyết từng cụ thể rồi.
Thì chúng ta hãy quy nó lên.
Thành chính sách.
Và như thế sửa đổi.
Các cái luật lệ.
Các cái chính sách có liên quan.
Và tôi cho rằng những việc này làm.
Không nên làm từng bộ.
Và tính liên ngành rất quan trọng.
Tính liên ngành.
Và nên có một cái đội.
Tôi rất thích cái đội.
Kiểu phải đội đặc nhiệm.
Đội chuyên trách.
Cái này không phải sơ bộ.
Mà phải là chuyên trách chuyên nghiệp.
Mà tính chuyên môn ở đấy.
Còn việc mà thẩm quyền giải quyết.
Vẫn của các bộ.
Nhưng ở đây phải dựa trên cái giải pháp.
Mang tính liên ngành của những người.
Là chuyên nghiệp, chuyên môn.
Rõ ràng đó.
Lập.
Và từ đó phải quyết cho nó nhanh.
Chứ bây giờ chúng ta cứ làm từng bộ một.
Nhiều khi được ông này thì chưa được ông kia.
Mà được rồi.
Kết hợp lại với nhau.
Tưởng rằng tất cả đều đầy đủ.
Nhưng nó lại chồng chéo.
Mâu thuẫn khác biệt nhau, cuối cùng không vận hành được.
Thưa tiến sĩ, để một cách căn cơ đó.
Năm nay chúng ta đang chậm như vậy.
Chúng ta đang đẩy nhanh.
Nhưng mà để không lặp lại như vậy cho năm sau nữa.
Và năm sau nữa thì theo tiến sĩ chúng ta cần phải làm gì?
Một cách nó căn bản, căn cơ.
Khi mà chúng ta.
Rà soát như thế chúng ta biết được nguyên nhân của nó.
Chúng ta giải quyết nó.
Bằng cái việc ban hành các thể chế.
Cùng với đó.
Là cái nâng cao.
Năng lực thực hiện.
Tôi cho rằng.
Cái rất quan trọng nữa.
Mà chúng ta nên nghĩ tới đó là.
Có cái giám sát độc lập.
Hãy mở ra những cơ chế.
Để cho những người bên ngoài.
Người ta đánh giá.
Người ta giám sát.
Tạo những áp lực.
Để nâng cao cái trách nhiệm giải trình.
Của các cơ quan nhà nước có liên quan.
Ở phần đầu chương trình, tiến sĩ có đề cập đến vấn đề.
Tức là những dự án nào không hiệu quả.
Hoặc lĩnh vực nào không đáng đầu tư công.
Thì không đầu tư công.
Tiến sĩ có thể nói rõ thêm về vấn đề này.
Cho những cái thời gian tới không ạ?
Tất nhiên là ở ta hiện nay ấy,
Thì đầu tư công của ta cứ phân tán.
Là bởi vì chúng ta không rõ.
Chưa rõ chức năng của nhà nước.
Cần làm gì?
Và như thế thì bộ nào cũng có đầu tư.
Ngành nào cũng có đầu tư.
Và theo cách như thế.
Cuối cùng chúng ta chia cho.
Bộ này chừng này.
Bộ kia chừng kia.
Và nhiều khi ấy,
Tỷ lệ chia năm nay.
Cũng không khác nhiều so với năm ngoái.
Tức là lấy cái kiểu như thế kia.
Chia dàn đều như thế.
Thì rõ ràng rất cần phải thay đổi.
Phải làm đúng vai trò như đó.
Và tại thời điểm này.
Tôi cho rằng.
Chỉ tập trung chủ yếu vào.
Xây dựng hạ tầng.
Tức là chúng ta phải xác định lại.
Các lĩnh vực trọng tâm mà cần đầu tư công.
Và tại thời điểm này.
Tôi cho rằng là.
Cần tạo ra thực sự.
Là một bước đột phá thực sự.
Về đầu tư phát triển hạ tầng.
Nhưng việc khác để cho tư nhân làm.
Nhưng mà liệu mâu thuẫn không khi mà chúng ta đang chủ trương?
BOT rồi PPP.
Để mà tập trung phát triển hạ tầng.
Mà không cần đến đầu tư công. Liệu quan điểm đó có?
Tôi cho rằng cái đó.
Tôi thì không đồng ý lắm.
Đầu phát triển hạ tầng.
Phải là chức năng của nhà nước.
Và phải bằng vốn đầu tư công.
Là chủ yếu.
Cái PPP đấy.
Chỉ là bổ sung.
Không phải là.
Chủ yếu để phát triển hạ tầng.
Bởi vì liên quan đến cái này liên quan.
Chi phí của nền kinh tế.
Chi phí vận hành của nền kinh tế.
Và liên quan đến dịch cái.
Dịch vụ công mà chúng ta.
Cần phải cung cấp đối với người dân.
Để đảm bảo.
Cái đời sống của họ.
Đời sống thực tế của họ.
Tôi thì.
Riêng cá nhân tôi thì cứ.
Không đồng tình.
Về cái việc.
Rất là cảm ơn tiến sĩ.
Thế còn thưa luật sư Trương Thanh Đức.
Ở góc độ luật.
Thì theo ông là chúng ta cần phải làm gì?
Tránh một cái sự ngại ngần.
Hiện nay trong cái vấn đề.
trách nhiệm cá nhân
Mà đụng chạm tới luật.
Để mà giảm thiểu.
Cái tình trạng lặp lại.
Sự chậm trễ này trong thời gian tới.
Sau khi chúng ta có.
Luật có chính sách.
Có những cái cơ chế công khai.
Rồi chuyên gia thẩm định.
Đánh giá vân vân.
Khẳng định được.
Đấy là cần thiết.
Là hiệu quả.
Là khả thi.
Thì chúng ta mới quyết định.
Triển khai dự án.
Hy hữu lắm.
Thì mới phải xem lại.
Tôi đang cảm giác được rằng là.
Cả một quá trình đấy.
Cho lúc xây xong rồi.
Vẫn còn bàn.
Có hiệu quả.
Khả thi.
Có cần thiết không?
Đấy là một cái.
Rất là nguy hiểm.
Quan trọng hơn hết đấy là.
Đã triển khai rồi.
Đã quyết định rồi.
Cái cơ chế thì cũng phải chỉnh sửa.
Phải làm sao để cho nó.
Hoàn thiện hợp lý hơn.
Thì phải gắn được với.
Trách nhiệm cá nhân.
Đầu tiên là.
Cái anh nào được giao.
Hay là triển khai cái dự án đấy.
Phải trong một tiến độ.
Phải đảm bảo.
Những yêu cầu gì?
Về chất lượng.
Về thời hạn.
Hãy cứ cách chức một vài người đi.
Không đáng cách chức.
Vì cái mục tiêu chung.
Thì những ông sau.
Ông nhìn thấy.
Ông ấy sẽ phải có ý thức.
Và quan trọng hơn.
Quan trọng hơn.
Tôi cho rằng.
Đã giao trách nhiệm cá nhân.
Thì phải cho người ta.
Còn chúng ta bây giờ.
Người ta nói là.
Quyền rơm vạ đá.
Thì về hưu hạ cánh an toàn.
Có nguy cơ.
Là về hưu 30 năm.
Vẫn bị xử lý.
Người ta có dám đánh đổi không?
Có dám mạo hiểm hay không.
Đây là cái cơ chế hành chính.
Chứ nó không phải là.
Là tập thể nữa.
Phải buộc phải làm.
Người ta buộc phải quyết định.
Có thể đúng.
Có thể sai.
Chúng ta phải chấp nhận chứ.
Ông ấy tham nhũng.
Có biểu hiện.
Có cái gì đấy.
Cố tình gây ra thiệt hại.
Gây ra sai trái.
Thì mới xử lý.
Nếu như người ta.
Phải hành động.
Để đảm bảo tiến độ.
Đảm bảo cái công việc ấy.
Thì chúng ta.
Phải chấp nhận.
Cơ chế hành chính.
Có đúng có sai.
Quyết định hành chính.
Có đúng có sai.
Chứ chúng ta không thể đòi hỏi.
Như cái thời gian vừa rồi.
Là cứ phải đúng tuyệt đối.
Cứ một cái sai nho nhỏ gì đấy.
Tất cả cái đúng.
Thưa luật sư.
Lúc đầu là.
tiến sĩ nguyễn đình cung
Nói đến quy trình.
Vậy theo ông.
Quy trình trong thời gian tới.
Cần phải ra sao.
Để mà giảm thiểu.
Với tình trạng ngại ngần trách nhiệm cá nhân.
Quy trình là.
Phải đề cao trách nhiệm cá nhân.
Nó có hai mặt.
Cái việc giao trách nhiệm.
Người ta có quyền miễn trách.
Người ta có quyền hành động.
Có quyền làm.
Nói lại một lần nữa là.
Có thể đúng.
Có thể sai.
Không ai đúng hết được cả.
Nếu không vì tư lợi.
Nếu không vì cố tình.
Thì chúng ta phải chấp nhận.
Chấp nhận là.
Đồng ý với lại.
cái quyết định của người ta
Những người sau mới dám làm.
Người khác nhìn thấy mới dám làm.
Còn nếu chúng ta.
Hành động theo cái kiểu.
Chặt chẽ quá.
Đòi hỏi cao quá.
Thì kể cả một cái cỗ máy.
Hoàn thiện bây giờ.
Vẫn có lỗi.
Làm sao mà.
Con người người ta dám hành động nữa.
Rất là cảm ơn luật sư.
Rất cảm ơn những cái ý kiến.
Của hai vị chuyên gia.
Đã chia sẻ.
Rất là thiết thực.
Và cũng rất là thẳng thắn.
Thưa quý vị.
Đẩy nhanh tiến độ.
Giải ngân đầu tư công.
Trên cơ sở rà soát.
Danh mục các dự án.
Tìm hiểu các nguyên nhân.
Bắt lỗi các bên có liên quan.
Và đồng thời đó.
Là thực hiện.
Tập trung đầu tư.
Cho những dự án hiệu quả nhất.
Để mà nâng cao.
Cái hiệu quả chung.
Của đầu tư công.
Là tăng trưởng kinh tế xã hội.
Đó là đòi hỏi.
Và trách nhiệm.
Của nhà nước.
Của các bộ ngành.
Và cá nhân có liên quan.
Đầu tư công.
Sẽ không thể chậm.
Nếu chúng ta khắc phục được.
Những cái giải pháp.
Chủ quan đặc biệt.
Làm rõ được trách nhiệm cá nhân.
Làm rõ được quy trình.
Để giảm thiểu.
Những sợ hãi liên quan.
Tới trách nhiệm này.
Thời lượng của chương trình đã hết.
Xin cảm ơn hai vị chuyên gia.
Đã đến và chia sẻ.
Với đồng hành chương trình.
Xin cảm ơn các quý vị.
Một lần nữa.
Và xin hẹn gặp lại.